Là địa phương có nhiều tàu cá đánh bắt cá xa bờ có công suất lớn, nhưng hiện nay tỉnh Quảng Bình lại không có khu neo đậu dành cho tàu có công suất 300 mã lực trở lên.
Sự bất hợp lý này đã khiến cho ngư dân gặp nhiều khó khăn khi đưa tàu cá vào bờ tránh chú bão, cũng như ảnh hưởng đến công tác hậu cần nghề cá của địa phương.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Mặc dù đi vào hoạt động chưa lâu, nhưng khu neo đậu tàu thuyền Cửa Phú, xã Bảo Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình chỉ dành cho 270 tàu có công suất từ 90 đến 300 CV.
Còn những tàu cá trên 300 CV do không thể vào đây được nên mỗi khi có mưa bão thì phải loay hoay tìm chỗ tránh trú, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn.
Đã có những chiếc tàu công suất lớn do không thể tìm được chỗ tránh phù hợp nên cũng buộc phải trú bão trong khu neo đậu Cửa Phú.